Thưa quý vị, theo thông tin từ Sở Y tế thành phố Hà Nội cho biết.
Trưa ngày hôm nay thì Hà Nội không ghi nhận thêm ca mắc Covid 19 cộng đồng.
Cộng dồn trong đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay.
Hà Nội ghi nhận 3.973 ca dương tính, trong đó thì ghi nhận ngoài cộng đồng là
Và đối tượng đã được cách ly là 2.372 ca.
Về công tác tiêm chủng, thành phố đã tiêm 60.542 mũi vaccine phòng covid 19.
Trong đó thì có 14.688 mũi 1 và 45.854 mũi 2.